Chủ tịch Hồ Chí Minh chính là người kiến tạo và xây dựng nên một nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Người từng nói cần chỉnh đốn và kiện toàn bộ máy từ trên xuống dưới, làm cho nó gọn gàng, hợp lý, ít tốn người tốn của mà làm được nhiều việc ích lợi cho nhân dân.
Lời căn dặn của người đến nay vẫn vẹn nguyên giá trị.
Hôm nay nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chúng ta hãy cùng theo dõi phóng sự sau đây để hiểu hơn về những quan điểm của người về tổ chức bộ máy và biên chế.
Cách mạng tháng 8 thành công, bắt tay vào xây dựng chính phủ mới.
Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định nhà nước Việt Nam là nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Bộ máy nhà nước phải là công cụ hữu hiệu để phục vụ nhân dân chứ không phải là gánh nặng cho nhân dân.
Trên quan điểm đó, người tổ chức bộ máy chính phủ cách mạng lâm thời gọn nhẹ gồm 15 thành viên với 13 bộ và sau đó là chính phủ Liên hiệp kháng chiến năm 1946 gồm 12 thành viên và.
Bộ. Cái bộ máy nhà nước mà Chủ tịch Hồ Chí Minh xây dựng á.
Những năm đầu của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa rất là gọn nhẹ.
Cái này thì xuất phát từ thực tế của đất nước Việt Nam, mà công việc ấy, bộ máy đặt ra là theo nhu cầu của công việc.
Bác Hồ là người đứng đầu chính phủ, cho nên bác chú ý nhất là những việc mà chống ba thứ giặc, giặc đói, giặc dốt, giặc ngoại xâm.
Toàn bộ bộ máy của chính phủ xoay quanh cái việc đó để rồi chuẩn bị vừa kháng chiến vừa kiến quốc.
Cho nên các cái bộ lập ra.
Bộ máy các bộ lập ra này, rồi những người bộ trưởng bác chọn đều phải đáp ứng cho tình hình đó.
Cùng với việc thiết lập bộ máy hành chính trung ương, Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo xây dựng Ủy ban nhân dân các cấp theo hướng gọn nhẹ về tổ chức.
Rõ ràng về chức năng, nhiệm vụ.
Ủy ban nhân dân làng, huyện, tỉnh, thành phố là hình thức chính phủ trong các địa phương.
Ủy ban có từ 5 đến 7 người.
Chủ trương tinh gọn được người chỉ đạo thực hiện xuyên suốt quá trình xây dựng và bảo vệ chính quyền cách mạng, ban thanh tra đặc biệt.
Tiền thân của Ban Thanh tra Chính phủ hiện nay được thành lập vào tháng 11 năm 1945, chỉ gồm hai người.
Bộ phận giúp việc trực tiếp của người trong kháng chiến chống Pháp chỉ có 8 người và sau năm 1954 cũng chỉ có hơn 10 người.
Bác rất quan tâm vấn đề cái kiện toàn cái bộ máy nhà nước từ trung ương xuống địa phương một cách rất chặt chẽ là thế.
Nhưng đồng thời để cho cái bộ máy nhà nước thật sự phát hiệu quả.
Bác đặc biệt quan tâm vấn đề cái cơ cấu, vấn đề cái nhân sự, vấn đề con người, sắp xếp thế nào, cái bộ máy làm sao mà nó đang mang lại hoạt động làm sao hiệu quả nhất.
Và để làm được cái điều hiệu quả ấy thì bác vấn đề con người trong bộ máy đó như thế nào.
Bác đã có một sắc lệnh về mặt công chức, quy định cái trách nhiệm quyền hạn của công chức trong bộ máy như thế nào.
Và đồng thời Bác còn yêu cầu phải là nghiên cứu, tìm hiểu cái mô hình cái bộ máy nhà nước ở cái nước tiên tiến đó ra sao, ở cái nước tư bản đó.
Như vậy có thể thấy, tư tưởng Hồ Chí Minh về tổ chức bộ máy và biên chế đã và đang được Đảng ta kế thừa và vận dụng sáng tạo linh hoạt.
Phù hợp tình hình thực tế để đưa đất nước tiến nhanh, tiến mạnh và vững chắc về phía trước.